Sau khi bị cơ quan chức năng tiếp tục mời đến làm việc và có biện pháp xử lý ở mức tăng nặng.
Nam em đã chủ động đóng trang Facebook cá nhân, chuyển trang TikTok về chế độ riêng tư.
Tuy nhiên, điều này đồng nghĩa với việc cô vẫn có quyền đóng hay mở các kênh mạng xã hội của mình.
Dù không có được khán giả quan tâm, thậm chí nhiều người quay xe chuyển từ hâm mộ sang anti-fan.
Nhưng thời gian vừa qua, nam em vẫn tiếp tục có những hành động gây tranh cãi.
Đỉnh điểm là việc đang livestream giữa đêm khuya thì bất ngờ trèo ra ban công và không quay lại.
Gần nửa tiếng sau, bạn trai của nam em xuất hiện tắt livestream và không giải thích gì thêm.
Hành động nguy hiểm này của người đẹp gốc Tiền Giang bị dư luận chỉ trích gay gắt vì có dấu hiệu.
Truyền tải suy nghĩ tiêu cực, ảnh hưởng sâu đến tâm lý cũng như ảnh hưởng sai lệch.
Trong hành vi của người dùng mạng xã hội, nhất là giới trẻ.
Hành vi này cộng với các phát ngôn trước đó của nam em trên mạng xã hội.
Bên cạnh việc bị xem xét ở góc độ các quy định pháp luật.
Thì cũng bị soi chiếu với bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành.
Cũng như các quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ban hành.
Giữa tâm bão, bị dư luận phản ứng mạnh mẽ.
Mới đây, nam em đã bị cơ quan chức năng.
Cụ thể là Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đề nghị đến làm việc.
Về hoạt động cung cấp các thông tin trên tài khoản mạng xã hội.
Đây là lần thứ hai trong vòng hơn một tháng.
Cô bị cơ quan chức năng mời đến làm việc.
Trước khi có động thái chủ động đóng hai tài khoản mạng xã hội trên.
Nam em không quên đăng tải chia sẻ công khai.
Trong đó, thay vì đưa ra lời xin lỗi tới công chúng.
Thì cô lại có những lời lẽ tiếp tục gây tranh cãi.
Khi thản nhiên nhắc lại hành vi nguy hiểm khi livestream trước đó.
Đồng thời đưa ra tuyên bố sẽ quay lại showbiz trong một ngày không xa.
Mặc dù Nam Em đã chủ động kiểm soát hai kênh mạng xã hội nêu trên.
Cũng chưa có động thái xuất hiện trở lại bằng phát ngôn hay hình ảnh, hành động nào.
Song nhiều ý kiến cho rằng.
Cơ quan chức năng vẫn nên xem xét việc có biện pháp ngăn chặn, xóa các kênh trên của Nam Em.
Sở dĩ vậy bởi một khi chưa bị xóa kênh.
Thì Nam Em vẫn đang là người nắm quyền kiểm soát việc đóng mở các kênh này.
Và có thể mở kênh lại bất kỳ lúc nào để hoạt động trở lại.
Đặc biệt, đây đều là những kênh đã đạt được người theo dõi khá cao.
Sau khi nam em thực hiện các buổi live stream đưa ra các phát ngôn gây sốc về nhiều người.
Có hành vi phản cảm và gây tranh cãi.
Vì thế nếu như sau này cô mở kênh và hoạt động trở lại.
Thì vẫn sẽ ít nhiều hưởng lợi ích từ việc kênh có số lượng người theo dõi cao. Kính thưa quý vị, mới đây, Nam Em đã khóa trang Facebook cá nhân và chuyển về chế độ riêng tư cho kênh TikTok của mình. Đây là hai tài khoản Facebook và TikTok mà khi xử phạt Nam Em lần thứ hai mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông cho biết sẽ kiến nghị Bộ Thông tin Truyền thông sẽ
Chặn. Sáng 12 tháng 4, tài khoản Facebook có tích xanh của Nam Em, Nguyễn Lệ Nam Em đã bị khóa. Tìm kiếm trên Facebook chỉ còn xuất hiện các trang mạo danh hoặc là hội nhóm cùng tên Nam Em do cộng đồng đặt ra.
Bên cạnh đó, tài khoản TikTok Nguyễn Lệ Nam Em với 1 triệu người theo dõi đã được chuyển về chế độ riêng tư.
Chỉ những người được chủ tài khoản phê duyệt mới có thể xem các nội dung trên kênh.
Đây là hai tài khoản Facebook và TikTok mà khi xử phạt Nam Em lần hai mới đây.
Sở Thông tin Truyền thông cho biết sẽ báo cáo, kiến nghị Bộ Thông tin Truyền thông xem xét xử lý ngăn chặn.
Cụ thể, Sở Thông tin và Truyền thông sẽ báo cáo kiến nghị Bộ Thông tin Truyền thông xem xét, xử lý ngăn chặn.
Đối với hai tài khoản Facebook Nguyễn Lệ Nam Em và tài khoản TikTok theo quy định tại Điều 5 Thông tư 38.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Trên các diễn đàn mạng xã hội, thông tin nam em khóa trang Facebook cá nhân.
Cũng như kênh TikTok được chia sẻ và nhận về nhiều ý kiến trái chiều.
Theo đó, bên cạnh những bình luận mỉa mai cho rằng mọi thứ đã bình yên.
Thì không ít khán giả bày tỏ sự tiếc nuối cho những việc làm của nam em.
Và hy vọng người đẹp sẽ sớm trở lại hoạt động nghệ thuật với hình ảnh văn minh hơn cùng những ca khúc của mình.
Như đã thông tin trước đó, hôm 9 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm đã mời Nam Em lên làm việc.
Về hoạt động cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội vào ngày 26 tháng 3 năm 2024 và ngày 2 tháng 4 năm 2024.
Tuy nhiên, theo thông tin từ Sở Thông tin Truyền thông tp hcm.
Thông qua ông Bùi Hữu Cường, người quản lý của Nam Em.
Lấy lý do bận công việc tại Đà Lạt, Nam Em đã không đến làm việc theo giấy mời.
Ngày 1 tháng 3, Sở Thông tin Truyền thông đã xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Đối với hai hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân.
Và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân, anh hùng dân tộc.
Việc này là căn cứ theo quy định tại Nghị định 15/2020, tổng số tiền xử phạt hành chính là 37,5 triệu đồng.
Trong lần vi phạm trước, Sở Thông tin và Truyền thông cũng khuyến cáo bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Nếu tái phạm và tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính, mặc dù đã yêu cầu chấm dứt hành vi đó.
Thì sẽ xem xét tình tiết tăng nặng theo quy định.
Đồng thời, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm sẽ phối hợp với cơ quan chức năng áp dụng biện pháp ngăn chặn theo quy định.
Do đó, việc nam em tiếp tục vi phạm về hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân.
Thì Sở Thông tin và Truyền thông đã xử phạt hành chính ở mức tăng nặng là 10 triệu đồng.
Đồng thời, Sở Thông tin và Truyền thông sẽ báo cáo kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xem xét xử lý ngăn chặn đối với hai tài khoản của nam em như đã nêu trên.
Ngày 8 tháng 4, nam em chia sẻ trên livestream được sở mời làm việc vào 9 giờ sáng ngày 9 tháng 4.
Cô và chồng sắp cưới hiện đang ở Đà Lạt nên sẽ về thành phố Hồ Chí Minh để tham dự đúng lịch hẹn.
Tôi đã rất hợp tác, đừng nói tôi trốn tránh, tôi không trốn chạy, có thư mời là sẽ đi.
Lấy tiền đâu để nộp phạt nếu phải nộp đây?
Nam em không chia sẻ nguyên nhân bị triệu tập lần hai, nhưng nói thêm.
Nhiều người vịn vào tôi câu view, câu like để bán thực phẩm chức năng.
Làm ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng, quảng cáo khách sạn.
Trước đó, Hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long Nam Em khiến cho người dùng mạng xã hội thót tim.
Khi livestream vào giữa đêm khuya nhưng không nói chuyện.
Sau đó cô bất ngờ tiến ra ban công, ngồi ra ngoài và không quay lại vào nhà.
Theo luật sư, vụ việc này của người đẹp Nam Em tiếp tục có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật.
Sự việc nhanh chóng gây tranh cãi trên mạng xã hội, một bộ phận đặt câu hỏi.
Về mục đích của hành vi này, bởi việc ngồi ra ban công trên tầng cao khá nguy hiểm.
Nếu gặp sự cố có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Một số khác chỉ trích hành động cùng tính khí thất thường của nam em.
Nhận định về vụ việc, luật sư Trần Bá Học, đoàn luật sư Tp Hcm cho biết.
Hành vi của nam em có dấu hiệu vi phạm pháp luật vì truyền tải những suy nghĩ tiêu cực.
Gây ảnh hưởng đến định hướng hành vi của cộng đồng và tâm lý hoang mang trong xã hội.
Cụ thể, theo điểm D khoản 1, điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Ngày 3 tháng 2 năm 2020 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Người đẹp có thể bị phạt từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Có thể áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Hoặc gây nhầm lẫn hoặc thông tin vi phạm pháp luật do thực hiện hành vi vi phạm.
Ngoài ra, hành vi của nam em còn vi phạm quy định tại khoản 5 điều 4 Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Ban hành kèm theo quyết định số 874 của Bộ Thông tin và Truyền thông ngày 17 tháng 6 năm 2021.
Có các hành vi ứng xử phù hợp với những giá trị đạo đức văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Không sử dụng từ ngữ gây thù hận, kích động bạo lực, phân biệt vùng miền, giới tính, tôn giáo.
Trước câu hỏi về việc nam em từng bị Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm xử phạt vi phạm hành chính.
Do vi phạm quy định tại điểm D khoản 1 điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Nay lại tiếp tục vi phạm, làm thế nào để người đẹp không tiếp tục lợi dụng mạng xã hội để thực hiện các hành vi sai phạm?
Theo luật sư Trần Bá Học, trường hợp nam em tiếp tục bị xử lý, cơ quan chức năng sẽ xem xét tình tiết tăng nặng tái phạm.
Áp dụng các biện pháp nghiêm khắc hơn, bao gồm việc tăng mức phạt tiền và áp dụng các biện pháp khắc phục hậu quả nghiêm ngặt hơn.
Ông nói thêm, mỗi người đều có áp lực cuộc sống riêng, người có tâm lý không vững vàng có thể bị các áp lực tác động xấu đến hành vi ứng xử.
Từ đó có thể gây tiêu cực cho chính mình và người xung quanh. Với người nổi tiếng có sức ảnh hưởng như Nam Em.
Hành vi không đúng mực sẽ gây ảnh hưởng xấu đến xã hội, nhất là người trẻ.